trang trại nuôi bò sữa đã được xây dựng một cách nhanh chóng trên nền đất từng được quy hoạch làm khu vực tập trung và xử lý rác thải của xã

nên người dân thôn gạo giờ đây đã đốt rác ngay trước cổng trang trại nuôi bò
Một trang trại nuôi bò sữa đã được xây dựng một cách nhanh chóng trên nền đất từng được quy hoạch làm khu vực tập trung và xử lý rác thải.
Của xã. Hố chôn rác trước đây bị lấp đi, trang trại mới mọc lên lại được xây kín cổng cao tường và hoàn toàn không phục vụ được gì cho mục đích xử lý rác thải.
Nên người dân thôn Gạo giờ đây đã đốt rác ngay trước cổng trang trại nuôi bò.

nên người dân thôn gạo giờ đây đã đốt rác ngay trước cổng trang trại nuôi bò

Nghiêm trọng làm gia tăng thêm các hiện tượng thời tiết bất thường, công tác dự báo, cảnh báo sớm thiên tai càng trở nên quan trọng, qua đó cho thấy sự cần thiết trong việc nâng cao vai trò cả ngành khí tượng thủy văn trong phát triển bền vững, không chỉ tại Việt Nam mà còn trên phạm vi toàn cầu.
Đây cũng là mục tiêu của ngành khí tượng thủy văn nước ta hướng đến trong thời gian tới và cũng là nội dung chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.